Tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân quận Long Biên phối hợp cùng một số đơn vị đã tổ chức giải chạy Long Biên Marathon 2000.
Đây là giải đấu phi lợi nhuận được tổ chức nhằm đạt mục tiêu phát triển phong trào chạy bộ tại Việt Nam.
Tạo sân chơi lành mạnh cho những người đam mê chạy trong cả nước.
Đồng thời biến quận Long Biên thành một điểm đến vào mỗi dịp cuối tháng 10.
Và định vị thương hiệu địa phương trong làng chạy bộ cả nước.
Ra đời vào năm 2016, Long Biên Marathon là giải chạy có cự ly 42,195 km đầu tiên tại Hà Nội kể từ năm 1997.
Giải năm nay thu hút 5.000 vận động viên tham gia ở các cự ly 5, 10, 21 và 42 km trong ngày khai mạc giải đấu.
Ban tổ chức cũng đứng ra kêu gọi các vận động viên đóng góp để giúp đỡ những người dân miền Trung đang gặp khó khăn vì bão lũ.